Cán bộ trẻ dưới 35 tuổi sẽ có cơ hội nắm các vị trí lãnh đạo chủ chốt thuộc các cơ quan đảng, chính quyền, sở ban ngành, mặt trận, đoàn thể, quận huyện.
Đây là một trong những nội dung của đề án xây dựng và tạo nguồn cán bộ trẻ mà Thành ủy Đà Nẵng mới thông qua.
Không chỉ tạo cơ hội, chủ trương này còn là động lực để cán bộ trẻ phấn đấu, góp phần vào sự phát triển chung của địa phương.
Trước thông tin Thành ủy Đà Nẵng thông qua đề án xây dựng và tạo nguồn cán bộ trẻ, trong đó có nội dung tạo điều kiện cho cán bộ trẻ dưới 35 tuổi vào các vị trí chủ chốt.
Chị Trà Hoàng Mỹ Trang, chuyên viên phòng tài chính kế hoạch quận Hải Châu cho rằng đề án đã tạo cơ hội bình đẳng cho những cán bộ trẻ có cơ hội được phát triển cao hơn.
Thành phố Đà Nẵng vừa qua là có cái đề án là tiến cử cán bộ trẻ dưới 35 tuổi để làm các vị trí lãnh đạo cao hơn.
Đề án này nó rất là tốt vì nó tạo điều kiện cho những cái đội ngũ cán bộ trẻ như tôi có cơ hội bình đẳng để phấn đấu lên một cái nhiệm vụ mới cao hơn.
Theo đề án, trên cơ sở đáp ứng tiêu chuẩn, những cán bộ trẻ dưới 35 tuổi sẽ được thủ trưởng đơn vị tiến cử và người tiến cử sẽ chịu trách nhiệm cá nhân về việc giới thiệu nhân sự của mình.
Cán bộ trẻ phát triển tốt, người tiến cử được biểu dương, khen thưởng.
Ngược lại, phải chịu trách nhiệm cá nhân khi người đó không nỗ lực phấn đấu.
Có vi phạm và bị kỷ luật.
Đây là nội dung được các sở, ngành địa phương đánh giá cao khi tạo điều kiện cho cán bộ trẻ được thử thách và rèn luyện.
Khác với trước đây chúng ta bổ nhiệm thì nó có cái quy trình thì nó đúng.
Nhưng mà cái quan điểm thì nó có thể là nó không đúng.
Bởi vì nó có một cái quan điểm là sống lâu lên lâu làng.
Những anh mà qua từng chức một, từ cấp thấp lên cấp cao mới được.
Nhưng qua cái lần tiến cử này thì tôi thấy rằng là những cán bộ trẻ mà đủ năng lực, đủ tài.
Ta không cần phải từ thấp đi từng bước mà có thể là bổ nhiệm lãnh đạo chủ chốt luôn.
Cái việc mà chuẩn bị cái lực lượng lãnh đạo tương lai từ rất sớm thì chúng ta mới trong tương lai.
Chúng ta mới có thể có cán bộ cấp cao ở mức độ trẻ tuổi được.
Chứ nếu không thì chúng ta cũng sẽ bị khủng hoảng về nhân sự.
Nhất là chúng ta thấy là trong các cái đợt đại hội thì cái việc mà chuẩn bị nhân sự thì rất là lúng túng.
Thì cái việc chuẩn bị này tôi cho rằng đó là một cái bước chuẩn bị rất là chiến lược.
Lần đầu tiên có đề án riêng, mạnh dạn đào tạo, tạo điều kiện để cán bộ trẻ dưới 35 tuổi.
Lên nắm các vị trí lãnh đạo chủ chốt, cho thấy Đà Nẵng đang có những bước tiến.
Trong công tác nâng cao chất lượng cán bộ lớp kế cận, góp phần tạo động lực phát triển của địa phương.